Tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô đã diễn ra đêm nhạc ý nghĩa mang tên Trở về của những người con xứ Thanh đang hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật ở Hà Nội.
Chương trình thiện nguyện nhằm kêu gọi sự ủng hộ của các cá nhân, tổ chức cùng chung tay xoa dịu mất mát với những người dân Thanh Hóa bị ảnh hưởng nặng nề sau cơn bão số 3 vừa qua.
Tới dự chương trình có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Phạm Quang Nghị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội và lãnh đạo các cơ quan ban ngành trung ương và địa phương.
Trong suốt chiều dài lịch sử của dân tộc ta, Thanh Hóa luôn được nhắc đến là một miền quê, địa linh nhân kiệt, nơi có đồng bằng chủ phú, núi cao, biển rộng, sông dài.
Nơi những trầm tích lịch sử, văn hóa nuôi lớn sức vóc, trí tuệ và tâm hồn của các thế hệ người dân.